Liên Bộ Công Thương Tài chính đã thống nhất điều chỉnh giá xăng dầu từ 15 h ngày 27 tháng 8.
Theo đó, giá bán xăng E5 RON 92 và dầu ma rút giữ ổn định so với kỳ trước.
Giá dầu diesel giảm 240 đồng một lít, giá dầu hỏa giảm 82 đồng một lít.
Chỉ có giá xăng RON 95 tăng 192 đồng một lít so với giá hiện hành.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Giá bán mặt hàng xăng E5 RON 92 và dầu ma rút giữ ổn định.
Giá dầu diesel giảm 240 đồng một lít, giá dầu hỏa giảm 82 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 tăng 192 đồng một lít so với giá hiện hành.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 không cao hơn 14.409 đồng một lít.
Xăng RON 95 không cao hơn 15.114 đồng một lít.
dầu dsn năm s không cao hơn mười một chín trăm sáu mươi một đồng một lít
Không cao hơn 11.961 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 10.125 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 CST 3,5 S không cao hơn 11.183 đồng một kg.